Một tụ điểm đánh bạc ngay giữa trung tâm thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa bị công an thành phố Long Xuyên triệt phá.
Sau thời gian theo dõi mật phục đến khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 8.
Trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống phía sau chợ Long Xuyên thuộc tổ 1 khóm 2 phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Tổ công tác thuộc lực lượng công an thành phố Long Xuyên và công an phường Mỹ Long.
Bất ngờ ập vào bắt quả tang 10 đối tượng liên quan.
Lợi dụng đêm tối, địa hình phức tạp, nhiều đối tượng đã kịp thời tẩu thoát.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ lá bài, 4 điện thoại di động, 3 xe mô tô trên 16 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Long Xuyên tiếp tục xác minh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng liên quan.